Của mình. Điều quan trọng là người đã mắc Covid-19 và gia đình phải nhận biết được.
Liệu bạn có đang gặp những khó khăn này hay không, vì chúng có thể ảnh hưởng.
Đến các mối quan hệ, hoạt động hàng ngày và việc bạn quay trở lại công việc hoặc học tập.
Nếu các cựu F gặp phải bất kỳ khó khăn nào về tình trạng này.
Thì những hướng dẫn sau đây của Bộ Y tế chắc chắn sẽ rất hữu ích cho các bạn.
Để giảm bớt tình trạng mệt mỏi hậu Covid-19, quý vị nên giảm thiểu sự sao nhãng.
Bằng việc cố gắng làm việc trong môi trường yên tĩnh, không có sự phân tâm.
Có thể sử dụng nút bịt tai nếu cần hoặc sử dụng những phương pháp đánh dấu.
Khi đọc văn bản. Bên cạnh đó, hãy hoàn thành các hoạt động đòi hỏi kỹ năng tư duy.
Khi ít mệt mỏi hơn, thay vì cố ép bản thân đạt được năng suất trước khi mắc covid mười chín.
Tiếp theo, quý vị nên thường xuyên nghỉ giải lao, đặt cho mình những mục tiêu.
Và đích đến hợp lý, có thời gian biểu phù hợp và tự thưởng cho mình những niềm vui nhỏ.
Sau khi hoàn thành công việc.
Để lấy lại hứng thú sau mục tiêu đạt được.
Đáng chú ý, những bài tập trí não sẽ giúp ích rất nhiều cho các F0 khỏi bệnh.
Trong việc hồi phục lại sức khỏe tinh thần.
Tiếp tục bản tin sẽ là những tin tức quốc tế mới nhất.
Sau gần 2 tháng phong tỏa để phòng dịch Covid-19, mới đây thành phố Thượng Hải.
Trung Quốc đã quyết định khôi phục một phần giao thông công cộng.
Từng bước hướng tới việc mở cửa trở lại trong thời gian tới.
Theo thông báo của giới chức Thượng Hải, 4 trong số 20 tuyến tàu điện ngầm.
Cùng 273 tuyến xe buýt của thành phố sẽ hoạt động trở lại từ ngày 22 tháng 5.
Tạo thành một mạng lưới giao thông cơ bản bao phủ các khu vực trung tâm.
Hành khách đi phương tiện giao thông công cộng sẽ phải trình chứng nhận kết quả.
Xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 có hiệu lực trong vòng 48 giờ.
Và phải kiểm tra thân nhiệt.
Trước đó, Thượng Hải đã cho phép lượng người lưu thông trên đường phố nhiều hơn.
Các khu vực dân cư quản lý số người ra khỏi tòa nhà thông qua thẻ thông hành.
Để ra ngoài đi bộ hoặc đến các siêu thị.
Một số nhà máy cũng bắt đầu hoạt động trở lại.
Dự kiến Thượng Hải sẽ dỡ bỏ lệnh phong tỏa hoàn toàn thành phố.
Và đưa cuộc sống trở lại bình thường từ ngày 1 tháng 6 tới.
Một số biện pháp hạn chế di chuyển vẫn sẽ được duy trì trong tháng này.
Số liệu của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NSC cho thấy.
Trong ngày 21 tháng 5, Trung Quốc đại lục có 157 ca mắc Covid-19 mới.
Lây nhiễm nội địa.
Trong đó, thành phố Thượng Hải và thủ đô Bắc Kinh đều ghi nhận 52 ca.
Ngoài ra, Trung Quốc đại lục có 667 ca mắc mới không có triệu chứng.
Trong đó 570 ca ở Thượng Hải.
Có thêm 3 ca tử vong do Covid-19 tại Trung Quốc đại lục, tất cả đều ở Thượng Hải.
Sau làn sóng dịch bùng phát chưa từng có, đây là tín hiệu đáng mừng cho thấy.
Thượng Hải cũng như Trung Quốc nói chung đang từng bước kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
và sẵn sàng hồi phục kinh tế hậu Covid-19.
Trong bối cảnh Triều Tiên được cho là đang chống chọi với đợt bùng phát dịch COVID-19 lớn đầu tiên.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có lời đề nghị hỗ trợ Triều Tiên.
Về vaccine, tuy nhiên đến nay quốc gia này vẫn chưa có phản hồi chính thức.
Trong bản tin ngày 22 tháng 5, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết.
Triều Tiên ghi nhận thêm hơn 186.090 người bị sốt trong ngày 21 tháng 5.
Nâng số ca sốt trên toàn quốc đến nay lên hơn 2,6 triệu ca.
Theo đài BBC, nguồn lực về xét nghiệm và vaccine COVID-19 của quốc gia Đông Bắc Á này không được dồi dào.
Trong cuộc họp báo chung với Tổng thống Yoon suk yeol tại Seoul vào hôm 21 tháng 5.
Trong khuôn khổ chuyến công du Hàn Quốc, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết.
Chúng tôi đề nghị hỗ trợ Triều Tiên về vaccine, không chỉ Triều Tiên mà cả Trung Quốc.
Chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng cung ứng ngay lập tức, tuy nhiên chúng tôi không nhận được hồi đáp.
Theo hãng tin Reuters, một quan chức giấu tên của Nhà Trắng nhận định rằng.
Các biện pháp hạn chế chống dịch hiện tại có thể là lý do Triều Tiên chưa sắp xếp được.
Các cuộc trao đổi ngoại giao về đề nghị tặng vaccine COVID-19 của Mỹ.
Triều Tiên đang trong thời gian phong tỏa toàn quốc để.
Chặn dịch bệnh lây lan. Trước đây, Triều Tiên cũng từ chối nhận vaccine COVID-19.
Từ cơ chế cung ứng vaccine COVID-19 toàn cầu COVAX, cũng như đề nghị tặng vaccine của Hàn Quốc.
Thời điểm đó, Triều Tiên tự tin tuyên bố đã thành công trong việc ngăn chặn COVID-19.
Bên ngoài biên giới quốc gia, nhưng nhiều chuyên gia cho rằng.
Virus gây bệnh COVID-19 có thể đã có mặt ở Triều Tiên.
Quay trở lại hiện nay, trong bối cảnh xuất hiện nhiều ca bệnh với triệu chứng sốt.
Báo chí ở Triều Tiên đã đăng những bài viết tư vấn các phương pháp giảm nhẹ sốt như uống trà thảo mộc.
Súc miệng bằng nước muối, uống thuốc giảm đau như ibuprofen.
Thời gian gần đây, số ca mắc bệnh tay chân miệng đang có xu hướng gia tăng, đặc biệt là ở trẻ nhỏ.
Phụ huynh cần chú ý phòng bệnh tay chân miệng cũng như phát hiện sớm các dấu hiệu bệnh này ở trẻ.
Để giúp cho việc điều trị trở nên thuận lợi hơn.
Biểu hiện đặc trưng của bệnh tay chân miệng là các tổn thương hồng ban, bóng nước xuất hiện ở lòng bàn tay.
Lòng bàn chân, trong ổ miệng và đôi khi xuất hiện ở vùng mông, đầu gối của trẻ.
Một trong những biểu hiện rất thường gặp của trẻ nhỏ khi mắc bệnh tay chân miệng là tình trạng loét miệng.
Vị trí loét thường được phát hiện nhiều nhất là vùng hầu họng, gần lưỡi gà, đôi khi xuất hiện ở niêm mạc má, môi hoặc lưỡi.
Số lượng vết loét rất thay đổi từ một đến một vài mụn loét trong miệng, kích cỡ khoảng 2 mm đến 3 mm.
Loét miệng khiến trẻ có cảm giác đau rát khi ăn uống, là lý do trẻ không chịu ăn, không chịu bú và thường chảy nước miếng liên tục.
Một số trẻ có thể bị sốt nhẹ, nhiệt độ thường từ 37,5 đến 38 độ C.
Tuy nhiên, có những trẻ bị sốt cao trên 39 độ C liên tục là một trong những dấu hiệu gợi ý trẻ bị tay chân miệng.
Đã nghiêm trọng, cần phải nhập viện để điều trị tốt hơn.
Khi phát hiện trẻ có những biểu hiện nghi ngờ trên, phụ huynh cần đưa trẻ đi khám bác sĩ sớm để trẻ được điều trị kịp thời và có biện pháp cách ly chăm sóc hợp lý.
Hầu hết những trẻ mắc tay chân miệng độ nhẹ đều được bác sĩ cho theo dõi và chăm sóc tích cực tại nhà.
Nếu gia đình có nhiều trẻ cùng chung sống, nên cách ly tuyệt đối giữa trẻ lành và trẻ bệnh bằng nhiều cách tùy theo hoàn cảnh gia đình.
Như gửi trẻ lành ở tạm thời một nơi khác.
Khuyến khích trẻ bệnh không nên chơi chung với trẻ lành trong thời gian mắc bệnh.
Cần giám sát chặt chẽ các hoạt động của trẻ bệnh trong sinh hoạt thường nhật.
Quý vị thân mến, có lẽ tin tức vui nhất tối qua là chiếc huy chương vàng danh giá của tuyển bóng đá nữ Việt Nam tại SEA Games 31.
Chiến thắng đầy thuyết phục của các cô gái vàng đã khiến cho người hâm mộ vỡ òa cảm xúc và mang về cho thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung tổng cộng 6,6 tỷ đồng tiền thưởng.
Sau khi đánh bại Thái Lan ở trận chung kết môn bóng đá nữ tại sân vận động Cẩm Phả, Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF đã thưởng cho đội tuyển nữ Việt Nam 2 tỷ đồng.
Riêng tỉnh Quảng Ninh đã trao tặng 1 tỷ đồng, các nhà tài trợ 1,5 tỷ đồng, ban tổ chức SEA Games 100 triệu đồng.
Tổng cộng ngay sau trận chung kết ở Cẩm Phả, tuyển nữ Việt Nam đã có 4,6 tỷ đồng tiền thưởng.
Trước đó, thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung đã được thưởng 1,3 tỷ cho thành tích đánh bại Myanmar để vào được chung kết môn bóng đá nữ tại SEA Games.
Trong đó, VFF thưởng 800 triệu đồng, tỉnh Quảng Ninh thưởng 200 triệu đồng và 300 triệu đồng còn lại của một doanh nghiệp.
VFF cũng thưởng 700 triệu đồng cho thành tích đánh bại Philippines ở vòng bảng SEA Games 31 của đội tuyển nữ Việt Nam.
Như vậy, tính đến hiện tại, đội tuyển nữ Việt Nam nhận tổng cộng 6,6 tỷ đồng tiền thưởng.
Trên sân Cẩm Phả tối qua, đội tuyển nữ Việt Nam đánh bại Thái Lan 1-0 nhờ thắng duy nhất của Huỳnh Như để lên ngôi vô địch.
Đây là lần thứ ba liên tiếp đội tuyển nữ Việt Nam giành huy chương vàng SEA Games và cũng là lần thứ bảy đăng quang đấu trường khu vực.
Giúp bóng đá nữ Việt Nam giữ vị trí độc tôn tại SEA Games.
Chiến thắng vẻ vang của tuyển bóng đá nữ không chỉ làm nức lòng người hâm mộ cả nước.
Mà còn là nguồn cảm hứng để đội tuyển thể thao Việt Nam tiếp tục nỗ lực.
Cố gắng và giành được thật nhiều thành tích tốt trong những ngày thi đấu sắp tới tại SEA Games 31.
Thưa quý vị, ngay lúc này đây, có lẽ không cần phải có mặt tại sân Mỹ Đình.
Chúng ta cũng có thể hình dung được sức nóng đang sụp sôi của các cổ động viên cũng như không khí háo hức của họ.
Khi được theo dõi một trận đấu có thể nói là trận chung kết lịch sử giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan.
Mặc dù đội tuyển Việt Nam đang là đương kim vô địch, nhưng không thể phủ nhận rằng U23 Thái Lan cũng là một đối thủ không hề dễ dàng.
Tuy nhiên, sau chiến thắng của đội tuyển bóng đá nữ, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo hoàn toàn có thể quyết tâm lặp lại lịch sử chiến thắng.
Như cách mà 3 năm trước tuyển bóng đá nam Việt Nam đã giành huy chương vàng SEA Games năm 2019, chỉ một ngày sau khi bóng đá nữ đăng quang.
Cách đây 3 năm trên đất Philippines, đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam đã kích thích tinh thần đồng nghiệp U23 Nam.
Khi đánh bại nữ Thái Lan với tỷ số 1-0 trong trận chung kết SEA Games.
Lần này cũng vậy, tuyển nữ Việt Nam của huấn luyện viên Mai Đức Chung đã chiến thắng Thái Lan 1-0 để động viên tinh thần U23.
Trước trận chung kết bóng đá nam chiều tối nay trên sân Mỹ Đình.
Cách chơi quả cảm, giàu cảm xúc mà tuyển nữ Việt Nam đem lại chắc chắn sẽ là liều thuốc tinh thần rất quý giúp thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Thêm tự tin để chiến thắng Thái Lan.
Báo chí Thái Lan những ngày qua luôn đăng lại lịch sử đối đầu Việt Nam-Thái Lan để lên dây cót tinh thần cho đội quân của huấn luyện viên Mano Polking.
Nhưng bây giờ nó đã xoay chiều, U23 Việt Nam, bóng đá Việt Nam đã có tiến bộ vượt bậc trong thời gian qua, nên Thái Lan không còn là đối thủ không thể vượt qua.
Đá trên sân Mỹ Đình, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo được sự cổ vũ tuyệt vời của hơn 40.000 khán giả nên sẽ chơi hưng phấn hơn để bảo vệ thành công huy chương vàng.
Mất Lê Văn Xuân là một điều đáng tiếc, nhưng đã có Tuấn Tài thay thế, nên hành lang cánh của đội chủ nhà vẫn được đảm bảo.
Tuy lực lượng các cầu thủ U23 Việt Nam đợt này không sánh bằng.
Lứa Công Phượng, Tuấn Anh, nhưng bù lại trong tay huấn luyện viên Park Hang-seo có 3 quân bài chất lượng là Hoàng Đức, Hùng Dũng và Tiến Linh.
Bộ ba ách chủ bài này sẽ là chìa khóa mở toang khung thành Thái Lan để giải quyết trận đấu trong 90 phút như đội tuyển nữ vừa làm được.
Dù đội tuyển nước nhà chưa sở hữu đội hình lý tưởng nhất, có lẽ không chỉ những cổ động viên hâm mộ môn thể thao vua này.
Mà tất cả người dân Việt Nam đều tin vào một chiến thắng của đội tuyển Việt Nam trong trận chung kết lần này.
Bên cạnh sự chuẩn bị cho trận đấu quyết định, công tác đảm bảo an ninh trật tự trong quá trình diễn ra.
Và sau khi kết thúc trận chung kết nảy lửa này cũng sẽ được đặc biệt chú trọng.
Công an thành phố Hà Nội sẽ ứng trực 100% quân số, tổ chức chống đua xe, gây rối trật tự công cộng trước, trong và sau trận chung kết bóng đá nam SEA Games 31.
Công an các quận nội thành phối hợp với phòng cảnh sát giao thông, trung đoàn cảnh sát cơ động tổ chức cắm chốt.
Tuần tra tại các nút giao thông quan trọng và nơi tập trung đông người.
Ngoài ra, lực lượng công an các huyện, thị xã sẽ tuần tra khép kín nhằm ngăn chặn các hành vi lợi dụng cổ vũ bóng đá để vi phạm pháp luật.
Trước đó, lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội đã phát động đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Huy động gần 6.000 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia tuần tra bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31.
Lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô cũng tăng cường tuần tra, hướng dẫn phân luồng giao thông và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Ngoài ra, nhằm đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy phục vụ đêm chung kết bóng đá nam.
Ngày 20 tháng 5, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Kiểm tra các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Đoàn kiểm tra đã kiểm tra giao thông, nguồn nước phục vụ chữa cháy, bố trí mặt bằng, công năng, ngăn cháy lan.
Khoảng cách phòng cháy chữa cháy, lối thoát nạn, hệ thống phòng cháy chữa cháy và các hệ thống kỹ thuật khác.
Có liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy, khu vực cung cấp ga cho hệ thống đài lửa.
Cơ quan cấp trên cũng hướng dẫn lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở một số thao tác, kỹ năng xử lý.
Không để bị động trong tình huống xảy ra sự cố cháy nổ.
Ngoài ra, đoàn kiểm tra yêu cầu các đơn vị liên quan tăng cường lực lượng thường trực, ứng trực và các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn về phòng cháy chữa cháy tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, góp phần vào thành công chung của SEA Games 31.
Dù Việt Nam có giành chiến thắng trong trận chung kết này hay không, cũng sẽ có rất nhiều thành phần lợi dụng thành tích cao của đội tuyển.
Để làm cái cớ ăn mừng bằng những hình thức như đua xe hay gây rối trật tự.
Vì vậy, sự ra quân kịp thời của lực lượng công an sẽ góp phần hạn chế tình trạng này và đảm bảo an toàn cho người dân.
Cuối bản tin là một số thông tin liên quan đến đợt mưa dông diện rộng trải hầu khắp các ba miền đang diễn ra.
Mặc dù chỉ mới là mở đầu của đợt mưa lần này, tuy nhiên một số địa phương đã ghi nhận những hậu quả ban đầu.
Theo ước tính ban đầu, tại các tỉnh Điện Biên, Bình Thuận, Lâm Đồng, Cà Mau, mưa lớn đã làm 10 nhà bị hư hỏng.
Hectare lúa hoa màu bị thiệt hại, 36 mét đường giao thông bị sạt lở với tổng khối lượng khoảng 7.550 mét khối.
Tại tỉnh Lai Châu, nhiều tuyến đường giao thông trên địa bàn tỉnh tiếp tục xuất hiện các điểm sạt lở, ta luy dương, đá rơi, gây ách tắc giao thông cục bộ.
Cụ thể tại km 17+340 tỉnh lộ 129 thuộc địa phận bản Canh Tỷ 2, xã Mai Quai, huyện Sìn Hồ, Lai Châu đã xảy ra sạt lở đá ta luy dương.
Gây tắc đường cục bộ trên tuyến từ thành phố Lai Châu đi huyện.
Tại hiện trường sạt lở ghi nhận nhiều tảng đá lớn có trọng lượng lên đến vài tấn án ngữ trên mặt đường, phía dưới đường là nhà của một số hộ dân sinh sống.
Tại km 84+180 tỉnh lộ 127 thuộc địa phận bản Nậm Thu, xã Can Hồ, huyện Mường Tè, Lai Châu cũng xuất hiện sạt lở ta luy dương với khối lượng hàng chục mét khối đất đá.
Cùng cây cối gây ách tắc giao thông giữa huyện Nậm Nhùn và huyện Mường Tè.
Rất may khi xảy ra sạt lở, các vị trí không có phương tiện giao thông qua lại.
Nên không gây thiệt hại về người.
Tại huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận, mưa lớn đã làm 200 hecta lúa mới gieo xạ bị ngập, trôi 100 hecta giống đang xạ, sạt lở 100 mét đường giao thông nội đồng.
Sập một cống, sạt lở 100 m bờ bao, 32 m bờ rào.
Mưa lớn xảy ra chiều 21 tháng 5 trên địa bàn quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã làm cho bốn tuyến đường bị ngập sâu khoảng 0,30 m.
Khiến cho nhiều phương tiện giao thông bị chết máy.
Tại các tỉnh Điện Biên, Bình Thuận, Lâm Đồng, Cà Mau.
Mưa lớn đã làm 10 nhà bị hư hỏng, 1.059 hectare lúa hoa màu bị thiệt hại, 36 mét đường giao thông bị sạt lở với tổng khối lượng khoảng 7.550 mét khối.
Cầu bị hư hỏng.
Ước tính tổng thiệt hại do mưa lớn gây ra tại các địa phương khoảng trên 2 tỷ đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền các địa phương huy động lực lượng khắc phục sơ bộ tình hình thiệt hại để ổn định cuộc sống.
Chỉ đạo tổ chức cắm biển cảnh báo hạn chế người dân đi qua khu vực bị ngập lụt sạt lở.
Thưa quý vị, trước những diễn biến thời tiết thiên tai khắc nghiệt, những thiệt hại về nhà cửa hoa màu là không thể tránh khỏi.
Do đó, việc dồn lực để kịp thời ứng phó và hạn chế tối đa những tổn thất về người cần được đặt lên hàng đầu.
Ngoài ra, người dân cũng cần chủ động cập nhật thông tin và có những kế hoạch phù hợp để tự bảo vệ bản thân.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.